Thưa quý vị, hôm nay nắng nóng gay gắt sẽ tiếp tục bao trùm miền Bắc và miền Trung.
Khả năng là thời tiết oi bức sẽ còn kéo dài sang đến tận tuần sau.
Dự báo 2 ngày tới, Hà Nội tiếp tục nắng mạnh với nhiệt độ cao nhất là khoảng 37, 38 độ.
Thời tiết nắng nóng khiến cho nhiều cánh rừng trở nên khô cằn, nếu bất cẩn sẽ dễ gây ra bùng cháy.
Và hiện nay thì cả miền Bắc và miền Trung có tới 90 điểm cảnh báo cháy rừng cấp độ 4, tức là cấp nguy hiểm.
Cục Kiểm lâm khuyến cáo người dân không đốt, xử lý thực bì trong rừng và không đốt nương làm rẫy trong những ngày này.
Trong khi đó thì khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ lại trong những chuỗi ngày mưa nhiều.
Dự báo là chiều nay mưa xảy ra trên diện rộng với lượng mưa 15 30 mm, có nơi trên 60 mm.
Mưa lớn dồn dập có thể gây ra ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ở các đô thị như là thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, trong cơn dông, quý vị lưu ý phòng tránh với sấm sét và gió giật mạnh.